Ngày 26 tháng 3, sau cuộc họp trực tuyến của các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cho biết EU ủng hộ duy trì biên giới mở để hàng hóa.
Tiếp tục được lưu thông và hỗ trợ hoạt động nghiên cứu vaccine chống lại virus sars cov hai.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nhấn mạnh châu Âu ưu tiên hạn chế việc đi lại không.
Cần thiết của người dân, nhưng đồng thời nỗ lực đảm bảo dòng lưu chuyển hàng hóa, bởi điều này.
Là rất quan trọng để tránh tình trạng thiếu hụt và giúp bảo vệ tối đa thị trường chung châu Âu.
Ông cho biết các lãnh đạo EU nhất trí làm mọi thứ có thể để hỗ trợ công tác nghiên cứu.
Phối hợp các nỗ lực và tìm kiếm sự hợp tác trong cộng đồng khoa học để tối đa hóa tiềm năng.
Nghiên cứu trên toàn EU. Ủy ban châu Âu đề xuất sáng kiến đầu tư ứng phó với COVID-19 với gói
Tỷ euro đầu tư theo chính sách gắn kết để giải quyết hậu quả cuộc khủng hoảng.
Cũng tại hội nghị, các nhà lãnh đạo thống nhất tiếp tục đẩy mạnh nỗ lực hỗ trợ hồi hương cho công dân EU.
Bị mắc kẹt ở các nước thứ ba muốn về nhà với sự trợ giúp tích cực của cơ quan đối ngoại EU và Ủy ban châu Âu.